Có những cái dấu hiệu nhận biết cụ thể ra sao ạ? Các triệu chứng của bệnh tăng sinh lành tính liệt ở nam giới thì thường tập trung ở hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là nhóm các triệu chứng kích thích.
Ví dụ như là ban ngày thì đi tiểu trên 8 lần, người ta gọi là tiểu nhiều lần ban ngày.
Triệu chứng hai là tiểu đêm, nếu mà đêm mà dậy đi tiểu trên một lần.
Nó ảnh hưởng đến giấc ngủ thì người ta gọi là tiểu đêm.
Đấy là hai triệu chứng kích thích chính.
Ngoài ra có thể là đái vội cái gì đó.
Nhưng hai triệu chứng chính là tiểu nhân nhiều lần ban ngày và tiểu đêm.
Ngoài ra còn triệu chứng tắc nghẽn thì là gồm có tiểu khó, tiểu không hết bãi, tiểu không xong không có cảm giác thoải mái, tia tiểu thì yếu.
Đấy là hai cái hội chứng chính của bệnh tăng sinh lành tính tuyến tiền liệt.
Mà người nam giới cao tuổi khi đã có cái triệu chứng này thì nên đi khám để nhờ các bác sĩ chuyên khoa để đánh giá.
Trong cái điều trị của bệnh tăng sinh lành tính tiền liệt thì người ta chia làm ba nhóm phương pháp.
Nhóm thứ nhất là điều trị nội khoa.
Nhóm thứ hai là các biện pháp can thiệp qua niệu đạo và phương pháp ít xâm lấn.
và nhóm thứ bốn là
Tư là những cái biện pháp khác mà đang được nghiên cứu.
Dạ vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Tăng sinh tuyến tiền liệt lành tính hay còn được gọi là bướu lành tuyến tiền liệt.
Đây là bệnh lý thường gặp ở nam giới độ tuổi từ 40 đến 50 trở lên.
Khoa Tiết niệu, Nam học và Thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được định hướng trở thành chuyên khoa lâm sàng mũi nhọn tại bệnh viện.
Trong việc thăm khám, chẩn đoán và điều trị các bệnh lý đường tiết niệu ở cả.
Nam giới và nữ giới bằng việc áp dụng những phương pháp chẩn đoán thăm dò chuyên sâu.
Phẫu thuật điều trị và chăm sóc sau điều trị tiên tiến nhất.
Cùng sự đầu tư quy mô về cả cơ sở vật chất, hệ thống trang thiết bị và quy tụ đội ngũ bác sĩ chuyên gia đầu ngành.
Khoa tiết niệu, nam học và thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tự tin làm chủ các ca phẫu thuật.
Kể cả những trường hợp phức tạp, mở ra bước ngoặt mới trong lĩnh vực điều trị bệnh đường tiết niệu.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.